Tại trụ sở Văn phòng Trung ương Đảng, dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Ban Bí thư đã tổ chức họp cho ý kiến về báo cáo kết quả của 5 đoàn kiểm tra của Ban Bí thư.
Ở 15 cấp ủy tổ chức đảng trực thuộc Trung ương trong việc thực hiện nghị quyết số 18, 19 của Ban Chấp hành Trung ương khóa.
Hội nghị Trung ương 6 khóa 12 đã ban hành hai nghị quyết số 18 năm 2017 về đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy.
Của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Số 19 năm 2017 về đổi mới hệ thống tổ chức, nâng cao chất lượng và hiệu quả của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Sau khi có hai nghị quyết nói trên, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã ban hành chương trình kiểm tra năm 2018 với 5 đoàn kiểm tra.
Theo báo cáo của các đoàn kiểm tra, việc thực hiện hai nghị quyết ở các cấp ủy, tổ chức đảng trực thuộc Trung ương đã có những kết quả bước đầu.
Thí điểm một số mô hình tổ chức bộ máy, kiêm nghiệm chức danh, sắp xếp, kiện toàn một số tổ chức và đầu mối bên trong hệ thống chính trị.
Và đơn vị sự nghiệp công lập, giảm được nhiều đơn vị trung gian, bước đầu khắc phục tình trạng trùng lặp, chồng chéo chức năng, nhiệm vụ, lĩnh vực quản lý.
Sau một năm triển khai, đến tháng 6 năm 2018, giảm hơn 124.000 biên chế, chiếm 3,31%. Trong khi 2 năm trước chỉ giảm 0,1%, giảm 7 tổng cục, hơn 200 cục, vụ và tương đương.
Hơn 1.700 phòng và tương đương, giảm số lượng hơn 10 lãnh đạo tổng cục, 178 lãnh đạo cấp cục, 871 lãnh đạo cấp phòng.
Hệ thống các đơn vị sự nghiệp công lập cơ bản đã được quy hoạch, hướng tới bảo đảm tinh gọn, có cơ cấu hợp lý.
Việc thực hiện cơ chế tự chủ, tự chịu trách nhiệm của các đơn vị sự nghiệp công lập và chủ trương xã hội hóa cung ứng dịch vụ công đã có tác dụng tích cực.
Phát biểu tại cuộc họp, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cho biết, công tác thực hiện nghị quyết 18, 19 là mới, khó và nhạy cảm.
Tuy nhiên, trong thời gian đã đạt được những kết quả nhất định, tạo sự chuyển biến tại các cấp ủy.
Tuy nhiên, sau một năm thực hiện đã bộc lộ hai khuynh hướng rõ nét tại địa phương, đó là khuynh hướng cầu toàn và khuynh hướng khá nóng vội.
Chính vì vậy, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước yêu cầu việc thực hiện nghị quyết 18, 19 cần phải làm chắc chắn, bài bản, không để xảy ra lộn xộn.
Thời gian tới cần có những văn bản hướng dẫn cụ thể để các tổ chức đảng nhận thức đúng và thực hiện đạt hiệu quả cao.